Bên cạnh giải quyết việc làm tái định cư, tỉnh Đồng Nai cần quan tâm hỗ trợ người dân phát triển các thiết chế văn hóa, công trình tôn giáo.
Vừa qua, tại hội nghị giao ban báo chí được Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Quận Hoàng Mai đã thông tin kết quả kiểm tra 35 kg thịt gà có mùi lạ được phát hiện đưa vào trường tiểu học Chu Văn An ngày 3 tháng 4 đều đảm bảo yêu cầu.
Theo đó, sau khi nhận được thông tin về 35 kg thịt gà có mùi lạ đưa vào.
Trường tiểu học Chu Văn An, quận Hoàng Mai đã chỉ đạo cơ quan chức năng quận xuống làm việc và đã mời tất cả các thành viên trong tổ nhận thịt gà để làm việc.
Tại buổi làm việc, có 2 trên 7 người trong tổ xác nhận có mùi lạ.
Đồng thời ngay khi sự việc xảy ra, đơn vị cung cấp đã lấy mẫu xét nghiệm và thực hiện truy xuất nguồn gốc.
Đến ngày 10 tháng 4, căn cứ kết quả xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Sở Y tế Hà Nội cho thấy.
Trong mẫu xét nghiệm từ 35 kg thịt gà có mùi lạ được phát hiện đưa vào trường tiểu học Chu Văn An đều bảo đảm yêu cầu.
Thưa quý vị, ngày 23 tháng 4, Hội đồng Nhân dân tỉnh Hải Dương khóa 16, nhiệm kỳ 2016-2021 tổ chức kỳ họp thứ 9 để cân nhắc và thảo luận những nội dung quan trọng.
Tại kỳ họp, các đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh xem xét thảo luận thông qua các nghị quyết.
Việc sắp xếp sáp nhập chia tách các thôn khu dân cư để thành lập các thôn mới, khu dân cư mới trên địa bàn tỉnh.
Việc đề nghị tán thành chủ trương sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã, thành lập các phường và thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Việc chấp nhận thu hồi đất và cho phép chuyển mục đích sử dụng đất trồng lúa để thực hiện các dự án công trình trên địa bàn tỉnh năm hai nghìn.
Việc quy định mức chi hỗ trợ thực hiện cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Và tiến hành bầu kiện toàn các chức danh Ủy viên Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương nhiệm kỳ 2016-2021 theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, không chỉ thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế, vừa qua ngành điện Gia Lai còn triển khai các hoạt động ý nghĩa.
Hỗ trợ những đối tượng có hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt là đồng bào dân tộc, nhằm giúp họ vươn lên, ổn định cuộc sống.

Một trong những hộ tại xã Tơ Tung có hoàn cảnh khó khăn, neo đơn, thu nhập bấp bênh. Tôi rất vui và cảm động trước tấm lòng của ngành điện Gia Lai đã quan tâm, giúp đỡ chúng tôi xây dựng nhà ở, tặng đồ dùng trong nhà. Từ giờ trở đi, tôi đã có nhà che mưa che nắng. Gia

Một trong những hoạt động trợ giúp cho gia đình có hoàn cảnh khó khăn, người dân tộc thiểu số vươn lên ổn định cuộc sống. Với ngôi nhà này thì đây cũng là một cái niềm động lực cho gia đình ổn định về cuộc sống.
Cũng như là đời sống để tiếp tục phát triển kinh tế gia đình. Và một phần nữa thì cũng đã góp phần cho địa phương hoàn thành tiêu chí số 9 về xây dựng nông thôn mới, về xóa nhà tạm trên địa bàn xã. Công ty Điện lực Gia Lai trong nhiều năm qua thì đều có những cái.

thưa quý vị không chỉ thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế vừa qua ngành điện gia lai còn triển khai các hoạt động ý nghĩa
hỗ trợ những đối tượng có hoàn cảnh khó khăn đặc biệt là đồng bào dân tộc nhằm giúp họ vươn lên ổn định cuộc sống
thưa quý vị không chỉ thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế vừa qua ngành điện gia lai còn triển khai các hoạt động ý nghĩa

thưa quý vị không chỉ thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế vừa qua ngành điện gia lai còn triển khai các hoạt động ý nghĩa

Không quy định thời gian phải đưa giám định tỷ lệ thương tật sau khi xảy ra vụ việc đã gây ra nhiều trở ngại trong quá trình xem xét xử lý các vụ án hình sự.
Để bảo đảm vụ án được xét xử khách quan, đúng người đúng tội trong án hình sự, thì việc giám định tỷ lệ thương tật là quan trọng.
Do vậy, lỗ hổng pháp lý này cần phải được bịt kín bằng cách bổ sung vào dự thảo luật giám định tư pháp đang được Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét.
Ngày 23 tháng 4, các vận động viên tham gia giải đua xe đạp cúp truyền hình thành phố Hồ Chí Minh non sông liền một giải lần thứ 31 năm 2019 đã hoàn thành chặng đua thứ 10 từ Gia Lai đến Phú Yên.
Đây là lần đầu tiên giải đua xe đạp cúp truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh có lộ trình này.
Chặng đua từ Gia Lai đến tỉnh Phú Yên có chiều dài 220 km. Chặng đua có hành trình xuất phát từ thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, đi qua địa phận huyện Phú Thiện, thị xã Yaunpa, huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Huyện Sơn Hòa, Phú Hòa là cán đích ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Qua 6 giờ thi đấu, kết quả vận động viên Nguyễn Thành Tâm, tập đoàn Lộc Trời An Giang về nhất chặng.
Vận động viên Lê Văn Duẩn, Anh Văn Hội Việt Mỹ, Thành phố Hồ Chí Minh về nhì chặng.
Hôm nay 24 tháng 4, các vận động viên sẽ tiếp tục chặng.
Cuộc đua xe đạp toàn quốc tranh cúp truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 31 năm 2019 xuất phát từ ngày 13 tháng 4 tại Nghệ An.
Cuộc đua kéo dài hơn nửa tháng với 16 chặng, tổng chiều dài là 1.926 km, quy tụ hơn 80 tay đua trong và ngoài nước.
Thực hiện chương trình đồng hành cùng phụ nữ biên cương, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Ninh Bình tổ chức trao tặng dê giống và nhiều phần quà cho phụ nữ và học trò nghèo ở biên giới Yên Khương, huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Sau thời gian khảo sát thực tế, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Thanh Hóa đã hỗ trợ thành lập tổ hợp tác chăn nuôi dê sinh sản cho phụ nữ bản Tứ Chiềng làm chủ.
Đồng thời hỗ trợ tổ hợp tác 30 con dê giống để phát triển phong trào.
Các hộ được hướng dẫn cách làm chuồng trại, tập huấn kỹ thuật chăn nuôi, bảo đảm an toàn dịch bệnh.
Trong suốt quá trình, Hội Liên hiệp Phụ nữ tại cơ sở và đồn biên phòng Yên Khương sẽ thường xuyên kiểm tra giám sát, bảo đảm duy trì và nhân rộng mô hình.
Trong dịp này, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Ninh Bình, đơn vị đồng hành với phụ nữ biên giới xã Yên Khương giai đoạn 2018-2020 đã trao tặng 10 sổ tiết kiệm.
Xuất quà gồm quần áo, sách vở và các nhu yếu phẩm cho phụ nữ nghèo và học sinh có hoàn cảnh khó khăn của xã Yên Khương, trao tặng 18 thùng thuốc cho trạm y tế xã.
Thưa quý vị, trong thời kỳ hiện đại ngày nay, các nhà văn, nhà thơ vẫn liên tục cho ra đời nhiều tác phẩm có ý nghĩa.
Nhưng có lẽ người trẻ không còn quá hứng thú với những tác phẩm thơ văn truyền thống.
Cần thay đổi cách tiếp cận để các bạn quay lại đọc, nghiên cứu về các tác phẩm văn thơ chính là mong muốn của những người có nhiều năm gắn bó với văn thơ truyền thống.
Đây là buổi ra mắt hai tập thơ của nhà thơ Lê Tiến Vượng.
Những tác phẩm mộc mạc, nội dung gần gũi với đời sống đại đa số người dân và cũng phản ánh được nhiều vấn đề thời sự đã được tác giả khéo léo đưa vào thơ.
Tại buổi ra mắt thơ, khán giả hầu hết là những nhà thơ kỳ cựu, chỉ thấp thoáng một vài gương mặt trẻ.
Đây là một thực tế cho thấy văn thơ truyền thống đã không thu hút sự quan tâm của các bạn trẻ.
Đây không phải là lỗi của các bạn trẻ mà do nhiều yếu tố tác động từ thực tiễn.
Đây là hoạt động cần thiết nhằm tăng cường khả năng phòng thủ chung, đồng thời duy trì liên minh quân sự giữa hai nước.
Bên cạnh đó, các hoạt động diễn tập chung mới đang được thúc đẩy dưới sự phối hợp chặt chẽ giữa giới chức quân sự hai bên.
Cuộc tập trận này là giải pháp thay thế cho cuộc tập trận không quân thường niên quy mô lớn mang tên Thần Sấm.
Vốn được tiến hành từ năm 2009.
Hiện cả Hàn Quốc và Mỹ đều duy trì lập trường tránh kích động trong việc tiến hành các cuộc tập trận chung.
Nhằm hạn chế ảnh hưởng tới tiến trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Ngày 23 tháng 4, các nhà chiêm tinh Hoàng gia Thái Lan và các nhà sư tại chùa Phần Ngọc.
Một ngôi chùa linh thiêng ở thủ đô Bangkok đã tổ chức buổi lễ khắc tên, hiệu và lá số tử vi.
Của quốc vương Maha Vajiralongkorn trên các tấm bia vàng.
Hoạt động được tổ chức như một phần của lễ đăng quang của quốc vương Maha Vajiralongkorn.
Quá trình chuẩn bị cho buổi lễ lên ngôi.
Rất công phu, kéo dài từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 5.
Đây sẽ là sự kiện hoàng gia đầu tiên tại đất nước chùa vàng này kể từ sau khi phụ thân của vua Vajiralongkorn.
Là cố vương Bhumibol Adulyadej đăng quang vào ngày 5 tháng 5 năm 19.
Trị vì đất nước trong suốt 7 thập kỷ và qua đời vào tháng 10 năm 2000.
Chiêm tinh học cùng với các hình thức khác của việc đoán trước tương lai có nguồn gốc ăn sâu vào văn hóa Thái Lan.
Các nhà chiêm tinh thường đưa ra những dự báo về vận mệnh đất nước.
Tại mỗi sự kiện chuyển giao quan trọng trong lịch sử đất nước Chùa Vàng.
Mali đã có thủ tướng mới chỉ vài ngày khi chính phủ nước này giải thể bởi làn sóng bạo lực leo thang.
Tuyên bố của văn phòng Tổng thống Mali cho biết Tổng thống Ibrahim Boubacar Keita đã bổ nhiệm cựu Bộ trưởng Tài chính.
Boubou Cissé làm tân thủ tướng với nhiệm vụ thành lập một chính phủ mới.
Ông Cissé, 45 tuổi, được coi là một nhân vật thân cận của Tổng thống Keita.
Ông sẽ trở thành vị thủ tướng thứ sáu được Tổng thống Keita bổ nhiệm kể từ năm 2013.
Việc bổ nhiệm ông Cissé, một người gốc Fulani.
Làm tân thủ tướng Mali được cho là nhằm xoa dịu những bức xúc của người dân nước này.
Sau vụ thảm sát gần 160 người chăn nuôi gia súc thuộc cộng đồng Fulani gây chấn động cả nước.
Hãng điện tử hàng đầu Hàn Quốc Samsung Electronics tuyên bố hoãn ra mắt siêu phẩm điện thoại gập Galaxy Fold.
Tại Mỹ trong một khoảng thời gian chưa xác định.
Động thái này bắt đầu khi hãng nhận các ý kiến phản hồi về lỗi màn hình trên sản phẩm mới.
Hiện vẫn chưa rõ có bao nhiêu sản phẩm dùng thử được báo lỗi.
Nhưng theo các bài đăng trên Twitter thì có 4 sản phẩm gửi cho các nhà báo và một chủ tài khoản YouTube bị lỗi.
Tuy chưa công bố nguyên nhân cụ thể, nhưng Samsung cho biết dựa trên các kết quả tìm hiểu sơ bộ.
Thì vấn đề có thể bắt nguồn từ những tác động tại các điểm tiếp xúc trên và dưới ở khu vực bản lề trên màn hình.
Khi được gấp đôi, hoặc cũng có thể do một số chất liệu chưa xác định được tìm thấy bên trong điện thoại có màn hình bị lỗi.
Samsung cũng cho biết sẽ có các biện pháp để củng cố chức năng bảo vệ màn hình.
Và cũng đặc biệt lưu ý hướng dẫn chăm sóc và sử dụng màn hình.
Trong đó có lớp màng bảo vệ màn hình mà một số người dùng thử đã vô tình bóc đi.